Mặc dù bão số 1 được dự báo có xu hướng di chuyển lên phía Bắc, sau đó đổi hướng Đông Bắc đi ra Biển Đông và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Tuy nhiên, để chủ động ứng phó với diễn biến mưa bão và mưa lớn kèm theo rông lốc, sét, mưa đá, gió giật mạnh, lũ quét, sạt lở đất.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố, các bộ, ngành chỉ đạo thực hiện một số nội dung sau.
Một, đối với các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa, theo dõi chặt chẽ, thông báo cho chủ phương tiện và thuyền trưởng tàu thuyền.
Biết diễn biến của bão số 1 để chủ động có các biện pháp phòng tránh, đảm bảo an toàn về người và phương tiện.
Cũng như có kế hoạch sản xuất phù hợp, duy trì thông tin liên lạc để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Đối với các tỉnh, thành phố khu vực Bắc Bộ, chủ động ứng phó với mưa lớn, rông, lốc, sét, mưa đá, gió giật mạnh và lũ quét, sạt lở đất có thể xảy ra.
Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng Nói Việt Nam, Thông tấn xã Việt Nam, hệ thống đài thông tin Duyên Hải và các cơ quan thông tin đại chúng từ trung ương đến địa phương.
Tăng cường các biện pháp thông tin về diễn biến của bão, mưa lớn diện rộng đến các cấp chính quyền, chủ các phương tiện hoạt động trên biển và người dân biết để chủ động phòng tránh ứng phó.
bốn tổ chức trực ban nghiêm túc thường xuyên báo cáo về thường trực ban chỉ đạo trung ương phòng chống thiên tai và ủy ban quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn
Trực ban nghiêm túc thường xuyên báo cáo về Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai và Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.